Bác Hồ có một tình cảm thật đặc biệt trong lòng người dân Lào và ở Lào có một gia đình có rất nhiều kỷ niệm gắn bó với bác, đó là gia đình cố hoàng thân Suphanuvong.
Mỗi khi nói đến Bác Hồ, những người con của Hoàng thân Suphanuvong luôn dành những tình cảm trân trọng, coi bác như người cha thứ hai của mình, đặc biệt là người con trai thứ sáu.
Ông Vinethong Souphanouvong nhớ như in lần đầu tiên được gặp Bác Hồ vào năm 1951 tại chiến khu Việt Bắc khi theo cha, hoàng thân Souphanouvong gặp Bác Hồ để trao đổi những vấn đề về nhiệm vụ cách mạng.
Bác là người đã đặt tên Việt cho tôi và coi tôi như con cháu trong nhà. Tên tôi do Bác Hồ đặt cho đấy. Tôi thật tự hào và vinh dự được Bác quan tâm.
Ngày nay tại thủ đô Viêng Chăn, căn nhà mà gia đình Hoàng thân Souphanouvong ở từ năm 1976 đến năm 1995.
Nay là nhà lưu niệm Chủ tịch Souphanouvong còn lưu giữ rất nhiều những hình ảnh về Bác Hồ, về cách mạng Việt Nam và về những hoạt động của Hoàng thân Souphanouvong thời kỳ được gặp Bác Hồ tại Việt Nam.
Đây là bức ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Su Vong tại Việt Bắc.
Những bức ảnh như này có rất nhiều trong ngôi nhà này.
Và ở đâu đó, bất cứ nơi nào ở trên đất nước Lào.
Hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh đều thật gần gũi, thân thương với người dân Lào.
Xuân Sơn, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin từ nhà lưu niệm Chủ tịch Souphanouvong.